Thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Giang cho biết.
Từ đêm ngày 26 đến rạng sáng ngày 27 tháng 5, trên địa bàn nhiều huyện, thành phố của tỉnh Hà Giang.
Đã xảy ra mưa to kèm theo lũ, rông, lốc, sét đã gây thiệt hại về người và tài sản của người dân.
Mưa lũ làm 22 nhà bị ảnh hưởng do sạt lở, trong đó 9 nhà tại xã Xuân Minh, Quang Bình.
Ba nhà tại xã Lạc Nông, một nhà xã Yên Phong, huyện Bắc Mê.
Chín nhà tại xã Thông Nguyên, huyện Hoàng Su Phì.
Gió lốc gây thiệt hại 7 nhà tại xã Sơn Vĩ, huyện Mèo Vạc. Huyện Bắc Mê bị thiệt hại khoảng 4,7 hecta lúa đang thu hoạch.
Trên 500 m hai ngô, gần 500 m hai lạc bị thiệt hại. Huyện Quang Bình có 3,5 hecta chè bị thiệt hại và một người bị thương do sét đánh.
Tại huyện Hoàng Su Phì, 4 tuyến đường bị sạt lở với tổng khối lượng đất đá khoảng 3.000 mét khối.
Bên cạnh đó, kè sân trường cấp 2 xã Khuôn Lùng, huyện Xín Mần.
Dài 30 mét, chiều cao trung bình 10 mét, bị sạt trượt xuống khe suối cạn và ruộng của nhân dân.
Ước tổng giá trị thiệt hại do mưa lũ trên địa bàn toàn tỉnh hơn 2 tỷ đồng.